Tại nhà Quốc hội, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội đã gặp mặt đoàn đại biểu các anh hùng lao động.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân qua các thời kỳ, đại diện chiến sĩ thi đua toàn quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đây là đoàn đại biểu đại diện cho hơn 2.000 đại biểu tham dự Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đại diện các bộ ban ngành đã tham dự buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh các phong trào thi đua yêu nước 5 năm qua.
Đã tiếp tục khơi dậy sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo động lực mới nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh của đất nước.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu các cấp các ngành tiếp tục quán triệt triển khai, thực hiện tốt các chủ trương đường lối.
Của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác thi đua khen thưởng.
Tập trung xây dựng hoàn thiện thể chế về công tác thi đua khen thưởng.
Trong đó sớm trình Quốc hội sửa đổi bổ sung toàn diện luật thi đua khen thưởng.
Để có cơ sở nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác thi đua khen thưởng trong tình hình mới.